59 huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn quân khu 1 gồm Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Bắc Giang, Lạng Sơn, Bắc Ninh.
Đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2020.
Hàng nghìn công dân trên địa bàn quân khu 1 đã được gọi lên đường nhập ngũ.
Trong đó, công dân có tuổi đời từ 18 đến 22 tuổi chiếm tỷ lệ là 85,1%, trình độ trung học phổ thông đạt tỷ lệ 72.
Trung học cơ sở chiếm 27%. Số công dân đã tốt nghiệp trung cấp, cao đẳng, đại học cao hơn năm trước.
Đạt tỷ lệ 8,1%. Số công dân gọi nhập ngũ người dân tộc vào khoảng 40%. Thanh niên được bồi dưỡng kiến thức về Đảng.
Trước khi nhập ngũ là hơn 30%. Công tác giao nhận quân bảo đảm nhanh gọn, an toàn để phòng dịch bệnh nCoV.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự các địa phương trên địa bàn quân khu 1 đã chuẩn bị tốt địa điểm, thời gian, cơ sở vật chất.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trước, trong và sau lễ giao nhận quân.
ngay trong đầu giờ sáng ngày mười tháng hai tất cả năm mươi chín huyện thành phố thị xã trên địa bàn quân khu một đã hoàn thành một trăm linh chỉ tiêu tuyển chọn
và gọi công dân nhập ngũ bảo đảm an toàn tạo khí thế hăng hái của tuổi trẻ quyết tâm lên đường bảo vệ tổ quốc